Theo báo cáo của Sở Y tế tỉnh Phú Thọ, đến nay, tỉnh ghi nhận thêm 38 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2, trong đó thành phố Việt Trì có 30 trường hợp, huyện Phù Ninh 7 và huyện Lâm Thao 1 trường hợp.
Tỉnh Phú Thọ có 92 ca mắc covid mười chín trong cộng đồng.
Tỉnh phát hiện hai chùm lây nhiễm trong cộng đồng là chùm Lâm Thao Chu Hóa 80 ca và chùm Bạch Hạc Phù Ninh 8 ca. Đến thời điểm hiện tại chưa xác định được nguồn lây ban đầu.
Về đánh giá cấp độ dịch, các huyện Lâm Thao, Phù Ninh, thành phố Việt Trì cấp độ 2, các huyện thị còn lại ở cấp độ một.
Tỉnh Phú Thọ có một xã được đánh giá ở cấp độ 4, Chu Hóa, thành phố Việt Trì, một xã ở cấp độ 3, thị trấn Hùng Sơn, Lâm Thao, 9 xã cấp độ 2, các xã phường thị trấn khác được đánh giá ở cấp độ 1, 2, 3 tùy theo tình hình thực tế.
Sau khi phát hiện 53 ca mắc COVID-19 trên địa bàn, ngành y tế Phú Thọ đã điều động gần 1.000 nhân viên y tế tại 12 đơn vị y tế trên địa bàn tỉnh tham.
Công tác giả soát lấy mẫu xét nghiệm diện rộng tại địa bàn thành phố Việt Trì, huyện Lâm Thao và Phù Ninh.
Theo đó, thực hiện 20.318 trên 37.054 mẫu xét nghiệm test nhanh SARS-CoV-2, kết quả phát hiện 77 trường hợp nghi ngờ dương tính.
Trên địa bàn huyện Lâm Thao tổ chức xét nghiệm diện rộng tại địa bàn 3 xã, thị trấn, gồm thị trấn Lâm Thao, xã Thạch Sơn, thị trấn Hùng với tổng số 18.595 người được thực hiện test nhanh SARS-CoV-2.
Phát hiện 34 trường hợp nghi ngờ dương tính.
Đối với khu vực khoanh vùng, truy vết tại xã Chu Hóa, thành phố Việt Trì, tổ chức xét nghiệm diện rộng đối với 5.966 trường hợp bằng test nhanh SARS-CoV-2, phát hiện 53 trường hợp nghi ngờ dương tính.
Đối với khu vực Bạch Hạc, thành phố Việt Trì, tổ chức lấy mẫu xét nghiệm test nhanh 89 trường hợp, toàn bộ các kết quả âm tính với test nhanh. Hiện các trường hợp tại Bạch Hạc đã có kết quả RT-PCR âm tính với SARS-CoV-2.
Đối với khu vực xã Thanh Đình, thành phố Việt Trì tổ chức lấy mẫu xét nghiệm test nhanh 43 trường hợp, phát hiện một mẫu nghi ngờ dương tính, hiện đã được lấy mẫu và cho kết quả khẳng định dương tính với SARS-CoV-2.
Đối với khu vực xã Phù Ninh, huyện Phù Ninh, tổ chức xét nghiệm test nhanh kháng nguyên diện rộng cho khoảng 8.000 nhân khẩu. Trong đêm ngày 18 tháng 10 năm 2021, có 8.323 người được thực hiện xét nghiệm tại 14 khu hành chính, phát hiện 24 mẫu nghi ngờ. Toàn tỉnh Phú Thọ hiện có 796 F1, 2.835 F2 và 5.918 F3 đang được quản lý theo.